Trước tình hình số ca mắc mới, ca bệnh nặng và tử vong giảm, dịch COVID-19 đã được kiểm soát, tỷ lệ phủ vaccine toàn quốc trên
Mới đây, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố về việc tạm dừng áp dụng khai báo y tế nội địa, di chuyển đến các nơi công cộng, nhà hàng.
Theo Bộ Y tế, hiện nay dịch COVID-19 tại nước ta đã được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc, với số ca nhiễm, tử vong giảm rõ rệt, chỉ còn dưới 10 ca tử vong một ngày.
Tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19 cao trên phạm vi toàn quốc, trên 96% ở nhóm trên 12 tuổi và đang triển khai tiêm vaccine cho nhóm từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Vaccine dự phòng COVID-19 vẫn có hiệu quả với các biến thể virus SARS-CoV-2 hiện đang lưu hành.
Căn cứ tình hình, khả năng đáp ứng dịch covid mười chín của nước ta.
Và thực hiện nghị quyết số 38 NQCP ngày 17 tháng 3 năm 2022 của Chính phủ ban hành chương trình phòng chống dịch COVID-19.
Với quan điểm bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, phòng chống dịch theo phương thức quản lý rủi ro, bảo đảm hài hòa, chặt chẽ, hiệu quả giữa các biện pháp phòng chống dịch với các biện pháp khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố chỉ đạo các cơ quan liên quan tạm dừng việc áp dụng khai báo y tế nội địa, di chuyển nội địa, nơi công cộng, nhà hàng kể từ 0 giờ 0 phút ngày 30 tháng 4 năm 2021.
Tiếp tục duy trì các hoạt động giám sát, phát hiện sớm và điều tra, xử lý ổ dịch COVID-19 kịp thời, hiệu quả, theo đúng hướng dẫn chỉ đạo của Chính phủ, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và các bộ ngành để bảo vệ sức khỏe nhân dân, duy trì thành quả chống dịch hiện nay.
bộ y tế đề nghị ubnd tỉnh thành phố chỉ đạo các cơ quan liên quan tạm dừng việc áp dụng khai báo y tế nội địa di chuyển nội địa nơi công cộng nhà hàng kể từ giờ phút ngày ba mươi tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai
Đây được coi là một tín hiệu đáng mừng cho thấy tình hình dịch bệnh tại nước ta đang dần ổn định, đời sống người dân quay trở lại với nhịp sống mới.
Hy vọng rằng với chính sách phòng dịch linh hoạt, an toàn, thích nghi với dịch bệnh COVID-19, Việt Nam sẽ thực hiện được mục tiêu kép phát triển kinh tế xã hội bên cạnh công tác đảm bảo sức khỏe nhân dân.